Bảy bị can bị khởi tố gồm Giám đốc Hoàng Tấn Lực, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tỉnh Quảng Trị.
ngụ huyện Củ Chi, Phó Giám đốc Bế Bình Dương, sinh năm 1984, ngụ quận 12.
Thuyền trưởng Đặng Quỳnh Nhật Quang, sinh năm 1990, ngụ Tây Ninh và 4 đăng kiểm viên.
Việc khởi tố được thực hiện khi Công an tp Hcm mở rộng điều tra sai phạm.
Tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và nhiều tỉnh thành phía Nam.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 12 năm 2022, cơ quan điều tra đã thực hiện khám xét khẩn cấp.
Trung tâm đăng kiểm 5014D có trụ sở tại xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, tp hcm.
Cảnh sát đã tạm giữ nhiều người liên quan, thu giữ nhiều tài liệu để phục vụ công tác điều tra.
Ngoài công an huyện Hóc Môn, công an tp Thủ Đức, công an quận 12 cũng đã khởi tố bắt giam nhiều bị can.
Về các sai phạm liên quan đến kiểm định xe cơ giới xảy ra tại trung tâm đăng kiểm trên địa bàn.